Sau khi đạt các giải cao nhất tại cuộc thi chè quốc tế ở Bắc Mỹ, Bộ Công Thương và ngành chè Việt Nam nhận thấy rằng tiềm năng lớn của cây chè Việt Nam bấy lâu vẫn chưa được khai thác đúng hướng.
Trước đây, Việt Nam chỉ mải mê với những con số xuất khẩu mà chưa chú trọng đến chất lượng và những giá trị gia tăng đi kèm.
Chính vì vậy, để tận dụng cơ hội mới và hỗ trợ cho doanh nghiệp tăng cường tiếp cận thị trường Bắc Mỹ.
Các cơ quan quản lý đã tổ chức chương trình cho các doanh nghiệp đi thăm, khảo sát thực tế nhu cầu và thị hiếu uống trà của thị trường Bắc Mỹ, mời các chuyên gia trong lĩnh vực chè tại Bắc Mỹ đến Việt Nam để chia.

Cấp. Cái thứ hai là có tiềm năng cho cái, chúng tôi nhìn ra là có tiềm năng cho cái thị trường chè Việt Nam, đặc biệt là chè xanh với chất lượng cao có thể vào được thị trường Bắc Mỹ.
Và cái điểm thứ ba nữa là họ rất quan tâm đến những cái chất lượng sản phẩm, những cái giấy chứng nhận về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trên cơ sở những thành tích mà doanh nghiệp Việt Nam đạt được thì muốn tiếp cận thị trường Bắc Mỹ và các thị trường khác.
Ngành chè Việt Nam cần phải cải thiện nền sản xuất trong nước, đặc biệt là doanh nghiệp xuất khẩu chè thì cần phải đạt được các chứng chỉ quốc tế, nhất là các chứng chỉ hữu cơ.
Thực tế, chè Việt Nam có chất lượng rất tốt, nhưng người tiêu dùng Mỹ nói riêng và các thị trường khác chưa nhận ra được điều này và thương hiệu chè Việt khá là mờ nhạt, ít được biết đến.
Do đó, chú trọng xây dựng thương hiệu rất quan trọng.
Với truyền thống sản xuất chè, các bạn cần xây dựng nên một câu chuyện cho sản phẩm chè Việt Nam.
Như viết nên những khác biệt về thổ nhưỡng của vùng trồng chè, khẳng định nguồn gốc, chất lượng và nền văn hóa gắn bó với cây chè Việt Nam từ bao đời nay. Because now, right now, it's not about what you can tell people, it's more what people
Đặc biệt chú trọng đến kỹ thuật hái chè sao khô mà gần như chỉ Việt Nam mới có.
Theo các chuyên gia quốc tế thì với lịch sử trồng chè lâu đời, với những đồi chè và cây chè cổ thụ đã tồn tại qua nhiều thế hệ là những điều mà người tiêu dùng tại Bắc Mỹ rất hứng thú.
Đặc biệt là đối với phân khúc chè đặc sản.
Do đó, các công ty cũng cần mở những chiến dịch quảng bá, khai thác những câu chuyện lý thú về lịch sử trồng chè và văn hóa thưởng trà của người Việt để xây dựng hình ảnh chè Việt Nam tại Bắc Mỹ.

Đi vào thuyết phục về giá và sản lượng.
Đó là cái việc mà doanh nghiệp Việt Nam bắt buộc phải làm và tự phải làm vào giai đoạn này.
Trong một cái hội thảo gần đây thì các chuyên gia nước ngoài cũng đã chia sẻ rằng.
Việt Nam với cái lịch sử trồng chè lâu đời và với những cái đồi chè cũng như là cây chè cổ thụ.
Thì đã tồn tại qua nhiều thế hệ là điều mà người tiêu dùng tại Bắc Mỹ rất là hứng thú.
Và chúng ta cần phải quảng bá, khai thác những cái câu chuyện lý thú về lịch sử trồng chè.
Cũng như là văn hóa thưởng trà của người Việt.
Vậy thì theo bà thì đây có thực sự là một cái hướng xây dựng thương hiệu của ngành chè Việt Nam?
Cần phải khai thác trong thời gian tới không ạ?
Chè cổ so với chè thường ấy, thì các cái hàm lượng như polyphenol, vitamin, tannin nó cao hơn.
Và đặc biệt là sạch hơn.
Bởi vì chè cổ là dùng chúng ta trồng ở trên các vùng núi, cho nên nó là 100% organic.
Đấy là một điều khẳng định.
Như vậy thì do cái hàm lượng nó cao hơn đối với trẻ thường.
Thì những cái người mà người ta quan tâm đến uống chè về sức khỏe là người ta quan tâm hơn.
Ví dụ như Mỹ.
Thứ hai là người ta thích các câu chuyện, người ta thích khám phá.
Chúng ta có Sơn Đoòng nên người ta thích khám phá.
Chúng ta có rừng Trà Cổ, họ cũng rất muốn khám phá.
Bởi vì chưa chắc người ta đã uống như chè nhiều, nhưng vì người ta muốn khám phá.
Và qua sự khám phá đấy, người ta cũng yêu thích những cái sản phẩm hoặc những cái con người đặc trưng ở vùng đất.
Thì đấy là một cái cơ hội mà cái trà cổ này nó hơn hẳn trà thường ở chỗ đó.
Thế để khai thác cái việc đó thì chúng ta không những chỉ là phải có sản phẩm.
Phải có các tour du lịch.
Đưa được người đến tham quan thực sự.
Thậm chí là hái chè trèo lên trên cây rồi thử sản xuất.
Có những cái chỗ ví dụ như Hiệp hội Trẻ từng làm là chúng tôi đưa các khách của chúng tôi lên.
Cái vùng Suối Giàng và cắm trại qua một đêm ở đó.
Sáng ngày hôm sau cho khách hàng đi hái trà cổ về đun nước uống.
Thậm chí cũng không phải sản xuất gì cả.
Chúng ta chỉ dạy họ cái cách là trước đây ông cha ta đã là đun chè lên uống.
Và chỉ uống cái nước đấy thôi.
Nó thanh thoát, trong trẻo và nó ngọt như thế nào.
Tất cả những cái đấy là những câu chuyện.
để cho người Mỹ, mà người Mỹ là cái người thích khám phá.
Luôn luôn đi tiên phong trong khám phá.
Thì họ sẽ thích những câu chuyện đấy hơn.
Vậy thì trong thời gian tới thì ngành chè của Việt Nam thì sẽ cần có những cái chương trình.
Hay là những cái kế hoạch như thế nào để có thể tận dụng hơn nữa các cái cơ hội mới?
Cũng như là có thể góp phần đẩy mạnh vào việc xây dựng thương hiệu chè tại thị trường.
Bắc Mỹ ạ.
Theo tôi thì các kế hoạch của ngành chè Việt Nam thì cũng đã có.
Đối với các sản phẩm trong vòng 5 năm và đến 5 năm tới.
Ngắn hạn là đến 2020.

Tuy nhiên là ngành chè trong ngắn hạn, trong vòng 2 năm tới nữa.
Chúng tôi có một cái chương trình được gọi là phát triển các sản phẩm đặc sản.
Hiệp hội chè thì có một cái chương trình phát triển các sản phẩm đặc sản.
Từ giờ đến năm 2020, đặc biệt dựa trên các sản phẩm chè san.
Cái thị trường này nó sẽ liên quan đến chuyện là chúng ta phải có các chiến lược phát triển.
Thế nào trong năm tỉnh, có các kế hoạch phát triển tại các tỉnh.
Với các cơ quan địa phương cũng như là lựa chọn các doanh nghiệp.
Xuất chè san tại các tỉnh này, hỗ trợ họ trong việc đào tạo người nông dân.
Có các cái chứng nhận như là organic hoặc Fairtrade.
Mà các thị trường như Bắc Mỹ cũng như là châu Âu yêu cầu.
Ngoài ra hỗ trợ họ trong việc chế biến, cần phải chế biến tốt.
Chứ không phải làm sản phẩm như hiện tại nữa.
Cuối cùng là vấn đề về đóng gói và tham dự các hội chợ.
Bởi vì chúng ta có sản phẩm rồi vẫn phải tham dự hội chợ.
Mặc dù thông qua hội chợ cũng không phải chúng ta bán trực tiếp.
Đến người tiêu dùng cuối cùng của Mỹ.
Nhưng thông qua hội chợ chúng ta có thể gặp được.
Người mua chè lớn mà làm về chè đặc sản tại Mỹ cũng như là tại châu Âu.
Vâng, hy vọng rằng là với những cái tiềm năng sẵn có.
Cũng như là với những cái sự nỗ lực chung.
Thì trong thời gian tới sẽ có nhiều sản phẩm chè của Việt Nam.
Có thể khẳng định được tên tuổi của mình.
Tại thị trường Bắc Mỹ nói riêng cũng như là trên thế giới nói chung.
Một lần nữa xin được cảm ơn bà đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn chị.
Tới đây thì chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi.
Cũng xin phép được tạm dừng.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin thân ái, kính chào tạm biệt.